hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chất ma túy từ Lào về Việt Nam với số lượng lớn vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị triệt xóa. Cụ thể vào chiều qua tại khu vực đường bê tông thôn Bích La Đông, xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang đối tượng Hồ Văn Nhân, trú tại tỉnh Savannakhet.
Của Lào vận chuyển 6.000 viên ma túy tổng hợp. Khai thác nóng, đối tượng cho biết được thuê vận chuyển số ma túy trên sang Việt Nam với tiền công 2 triệu đồng. Khi đang trên đường vận chuyển ma túy thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công chuyên án đánh bạc bằng hình thức ghi số lô số đề quy mô lớn, bắt giữ 18 đối tượng, bước đầu làm rõ số tiền đánh bạc là hơn 400 tỷ đồng. Vào khoảng 18 giờ 30 phút ngày 29 tháng 6, Công an tỉnh Nghệ An triển khai lực lượng đồng loạt bắt 18 đối tượng tại 17 điểm ghi số lô số đề trên địa bàn thị xã Hoàng Mai, huyện Quỳnh Lưu và tỉnh Bình Dương. Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng, tạm giữ 850 triệu đồng tiền mặt, hai cây vàng 4 số 9, hai ô tô, 20 xe máy cùng nhiều tang vật khác. Qua đấu tranh bước đầu xác định số tiền các đối tượng tham gia đánh bạc từ đầu năm ngoái đến nay là hơn 400 tỷ đồng.
Cụ thể khoảng 0 giờ 15 phút, người dân bất ngờ nghe tiếng nổ kèm tia lửa điện phát ra từ một trụ điện, sau đó ngọn lửa nhanh chóng bùng phát.
Nhận tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Phú Nhuận đã nhanh chóng điều động lực lượng và phương tiện chữa cháy tới hiện trường.
Nhân viên công ty điện lực cũng đã có mặt để ngắt điện và phối hợp với các chiến sĩ cứu hỏa dập tắt đám cháy.
Sự cố không gây thiệt hại về người, khoảng 2 tiếng sau điện được đóng trở lại.
Kính thưa quý vị, để hiệu quả hơn trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và hạn chế hư hại hạ tầng giao thông do các phương tiện quá tải gây ra.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh đã và đang đẩy mạnh chuyên đề kiểm tra xử lý đối với xe tải cơi nới vượt quá tải trọng cho phép.
Qua đó thì ngoài lập biên bản vi phạm hành chính thì lực lượng chức năng còn yêu cầu các chủ xe, doanh nghiệp cắt dỡ phần cơi nới thêm.
Chiếc xe này vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông tuần tra phát hiện lỗi kích thước thùng xe không đúng với thông số kỹ thuật được ghi trong giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường xe.
Với lỗi này, tài xế Lê Anh Nuôi bị xử phạt hành chính với số tiền 2.700.000 đồng, tước giấy phép lái xe 2,5 tháng, đồng thời phạt chủ xe 7 triệu đồng.
Tước quyền sử dụng giấy chứng nhận và tem kiểm định an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường 2 tháng, yêu cầu chủ xe khôi phục hiện trạng thùng xe theo đúng kỹ thuật và đăng kiểm. Nhìn vào các cái vết tích này thì quý khán giả có thể thấy rằng chủ xe đã cho cơi nới thùng này thêm. Cụ thể thì chủ xe đã cơi nới lên 70 cm so với hiện trạng ban đầu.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

Thành phố xác định nhiệm vụ 6 tháng cuối năm không chỉ hoàn thành các chỉ tiêu năm 2020.
Mà còn có nhiệm vụ chuẩn bị nền tảng tốt hơn phát triển kinh tế xã hội.
Với mục tiêu không chỉ hoàn thành các chỉ tiêu còn lại mà còn chuẩn bị thật tốt.
Nhằm tăng tốc trong năm 2023 và các năm tiếp theo.
Vì vậy, các sở ngành, Ủy ban nhân dân quận quyện và thành phố Thủ Đức.
Tập trung phối hợp chặt chẽ tháo gỡ những bất cập tồn đọng.